Thời điểm dịch bệnh bùng phát, nhiều doanh nghiệp đã thể hiện đạo lý sống, đạo lý kinh doanh.
Họ dùng tích lũy lợi nhuận nhiều năm để chia sẻ với khách hàng.
Sự hỗ trợ này là rất cần thiết, nhất là trong sinh hoạt thường ngày.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 tác động tiêu cực đến nền kinh tế.
Tình trạng cắt giảm lương, thu nhập cho thôi việc diễn ra trên diện rộng.
Việc giữ nguyên mức giá biểu phí sinh hoạt sẽ là gánh nặng không nhỏ.
Cho hoạt động sản xuất, kinh doanh của người dân, doanh nghiệp.
Tôi thấy về giá nước từ năm 2015 đến nay là chưa có gì thay đổi.
Và năm vừa rồi thì cũng có một cái sự cố về nước.
Thì nên chăng là trong cái thời gian mà dịch bệnh như thế này.
Thì về phía nhà nước, về phía chính phủ, các cơ quan cung cấp nước.
Cũng nên có những cái chính sách hỗ trợ.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số tiêu dùng CPI quý 1 năm nay tăng 5,5.
So với quý i năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, ngoài giá thực phẩm.
và giá thịt heo tăng mạnh, các chỉ số giá điện sinh hoạt.
và nước sinh hoạt trong quý I cũng tăng cao.
Cụ thể, so với quý 1 năm 2019, chỉ số giá nước sinh hoạt tăng đến 4,7.
Hiện chính phủ đã khuyến nghị các địa phương làm việc với các doanh nghiệp.
Kinh doanh nước sạch để họ cân đối, chia sẻ khó khăn với người dân.
Đặc biệt khi dịch bệnh cần chia sẻ thì doanh nghiệp.
Kinh doanh hàng hóa thiết yếu như nước phải có trách nhiệm với xã hội.
Chủ tịch các tỉnh phải chỉ đạo giảm giá nước.
Thủ tướng yêu cầu ở nhà rửa tay rất nhiều lần.
Người ta thì tốn tiền nước, ông lại đi giá nước nguyên sao được.
Các loại phí khác mà người dân có quyền giao dịch trong văn.
Riêng tại địa bàn Hà Nội, hiện nay giá nước bán được cho người dân.
Theo quyết định 3839 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội năm 2000.
Theo đó, giá nước sinh hoạt 10 m ba đầu tiên là 5.973 đồng một m.
Trên 30 m khối là 15.929 đồng một m khối.
Giá nước không phục vụ sinh hoạt đối với đơn vị sự nghiệp là 9.955 đồng một mét khối.
Kinh doanh dịch vụ là 22.068 đồng một mét khối.
Giá nước được giữ từ năm 2015 chưa có biến động.